Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có mưa rải rác, tập trung vào đêm và sáng.
Trưa chiều có nắng và nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ đêm mai đến ngày 13 tháng 5, các hình thế gây mưa được thiết lập.
Những cơn mưa rào và dông sẽ xuất hiện diện rộng.
Kèm theo nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như là gió giật mạnh.
Tương tự tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trời có nắng vào trưa chiều mai.
Với nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó mưa diễn ra diện rộng, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Do trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ toàn khu vực giảm dần.
Mức nhiệt cao nhất trưa chiều phổ biến là từ 29 đến 32 độ, một vài nơi còn trên 32 độ.
Các tỉnh thành ở miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời có nắng gián đoạn và mưa dông xuất hiện ở một vài nơi vào.
Buổi chiều tối, nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 31 đến 34 độ, một số nơi ở vùng núi phía Tây.
Nhiệt độ có thể lên đến trên 34 độ, trời hơi nóng vào khoảng thời gian trưa chiều.
Sang ngày 12 và ngày 13, do ảnh hưởng của dải mây rông từ phía Bắc.
Nên các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có mưa dông, nhiệt độ trên khu vực có xu hướng giảm dần.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Trời có nắng nhưng cường độ nắng thì không gay gắt.
Và nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi xấp xỉ 35 độ.
Đến chiều tối thì có mưa rào và dông vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới trời có nắng nhưng cường độ nắng thì không còn gay gắt.
Như những ngày đầu tháng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Đáng lưu ý là về chiều tối, mây đối lưu phát triển, gây mưa rào và dông rải rác trên khu vực.
Trong cơn dông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Còn các tỉnh thành miền Nam, trưa chiều nắng ráo, nắng nóng.
Chỉ xuất hiện cục bộ ở khu vực miền Đông Nam Bộ với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 33 đến 36 độ.
Còn khu vực miền Tây Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Đến chiều tối mưa rào và dông xảy ra rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo dông mạnh.